Để bảo đảm an toàn cho người dân qua lại trên những cầu treo trong mùa mưa lũ.
Những ngày này, cơ quan đơn vị đoàn viên thanh niên các huyện miền núi Quảng Ngãi.
Về các thôn bản sửa chữa xây mới những cầu treo giúp người dân qua lại an toàn mùa mưa lũ.
Tại các cầu treo bị hỏng, đoàn viên thanh niên các huyện miền núi tháo rỡ ván cầu mục.
Các nhịp cầu không an toàn được thay thế bằng ván mới.
Những trụ đỡ, chân cầu treo bị nước cuốn cũng được thay thế trụ mới trên các trục cầu treo.
Tám cầu treo hư hỏng xuống cấp ở các vùng núi cao huyện Sơn Tây, Ba Tơ đã được sửa chữa, gia cố vững chắc hơn.
Trên địa bàn các huyện miền núi tỉnh Quảng Ngãi có hàng trăm cầu treo lớn nhỏ bắt qua các con sông suối lớn.
Qua nhiều năm sử dụng, không ít cầu treo xuống cấp, tiềm ẩn nhiều nguy cơ tai nạn cho người dân, đặc biệt là vào mùa mưa lũ.
Với khung cầu bệ rạc, các miếng ván mục nát được chấp vá tạm bợ, người đi qua cầu dễ gặp nguy hiểm.
Vì vậy, việc hỗ trợ sửa chữa cầu treo vùng sâu, vùng xa giúp cho bà con đi lại an toàn hơn trong mùa mưa.